Tại huyện Than Uyên, tỉnh Lai Châu vừa diễn ra lễ hội xòe chiêng mừng mùa xuân kỷ hợi 2019.
Lễ hội Xòe Chiêng nhằm lưu giữ những nét đẹp truyền thống của bà con nơi đây.
Cũng như tạo ra không khí vui tươi phấn khởi để cầu một năm mới mưa thuận gió hòa.
Mùa màng tươi tốt, chào đón mùa xuân mới với cuộc sống ấm no, sung túc, bình an và hạnh phúc.
Lễ hội Xòe Chiêng là một trong những lễ hội quan trọng của dân tộc Thái vùng Tây Bắc nói chung.
Và người Thái huyện Than Uyên, tỉnh Lai Châu nói riêng.
Người Thái có câu: không vui không xòe cây lúa không trổ bông, không xòe cây ngô không ra bắp.
Không xòe, trai gái không thành đôi.
Vì vậy, múa xòe đã trở thành một nét văn hóa, phong tục truyền thống không thể thiếu.
Trong cuộc sống của cộng đồng người dân tộc Thái.
Lễ hội Xòe Chiêng hàng năm trên địa bàn Than Uyên thì được cũng tổ chức theo định kỳ.
Đây là một cái hoạt động văn hóa, văn nghệ, thể dục, thể thao đầu năm.
Nhằm mục đích để nâng cao cái giá trị văn hóa nghệ thuật của đồng bào dân tộc Thái.
Và duy trì những cái nét văn hóa của đồng bào dân tộc Thái trên địa bàn Tây Bắc nói chung.
Và huyện Than Uyên nói riêng.
Đến với ngày hội, du khách không chỉ được ngắm nhìn rừng hoa sặc sỡ sắc màu.
Từ những bộ trang phục dân tộc truyền thống, hòa mình vào điệu múa xòe.
Hay phần thi đấu thể thao đầy kịch tính của các vận động viên.
Các trò chơi dân gian thường có trong lễ hội Xòe Chiêng.
Gồm ném còn, tù lu, đẩy gậy, bắn nỏ.
Luôn thu hút đông đảo sự cổ vũ của người dân và du khách. Bây giờ em cảm thấy rất là vui ạ khi tham gia đẩy gậy như thế này ạ.
Phần thi ẩm thực là cơ hội để người phụ nữ Thái thể hiện sự khéo léo tài hoa.
Với những món ăn truyền thống như cơm lam, cá nướng.
Thành quả là những mâm cơm được bày trí đẹp mắt.
Với hương vị của những món ăn thật đậm đà khó quên.
Lễ hội Xòe Chiêng còn có những tiết mục văn nghệ vô cùng đặc sắc và vòng xòe đoàn kết.
Bên cạnh những bình rượu cần được bày sẵn.
Du khách thập phương và người dân được thưởng thức hương vị đậm đà của núi rừng.
Cùng những lời chúc mừng năm mới tốt đẹp nhất cho nhau.